Trong tình hình nguồn kinh phí tài trợ quốc tế đang giảm và sau năm 2018 gần như ngừng tài trợ.
Để bảo đảm tính bền vững cho công tác phòng chống HIV/AIDS, cần sử dụng nguồn từ bảo hiểm y tế.
Để thanh toán chi phí chăm sóc, điều trị, xét nghiệm cho người nhiễm HIV/AIDS.
Bao gồm cả thuốc điều trị kháng virus.
Tuy nhiên, việc tham gia bảo hiểm y tế của nhiều người nhiễm HIV hiện vẫn còn nhiều vướng mắc.
Khoa tham vấn hỗ trợ cộng đồng quận 11 đang điều trị kháng virus cho hơn 1.000 bệnh nhân nhiễm HIV/AIDS.
Trung bình mỗi tháng tiếp nhận 70 bệnh nhân mới, chủ yếu đến từ các tỉnh khác.
Mặc dù đã tư vấn cho 100% bệnh nhân, tuy nhiên chỉ có 74% bệnh nhân tham gia đăng ký thẻ bảo hiểm y tế.
Phần lớn bệnh nhân HIV/AIDS lo lắng khi tham gia bảo hiểm y tế sẽ bị tiết lộ thông tin.
Sẽ gặp phải sự kỳ thị nơi gia đình, cộng đồng, ảnh hưởng tới cuộc sống, công việc.
Cái bệnh này là điều trị HIV.
Nên họ chỉ sợ một cái lăn tăn là cái vấn đề họ thông tin họ bị tiết lộ.
Hiện tại thì sao? Chương trình là đang điều sử dụng là thuốc miễn phí, cho nên là thông tin họ được bảo mật.
Còn khi chuyển qua bảo hiểm y tế thì họ phải chuyển viện và phải đi trình giấy tờ thì họ sợ vấn đề cái bảo mật.
Từ trước đến nay, bệnh nhân HIV/AIDS được điều trị bằng kháng virus hoàn toàn do thuốc viện trợ quốc tế.
Tuy nhiên, nguồn tài trợ kinh phí đang cắt giảm, trong khi phần lớn nhóm đối tượng này chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Điều này đang gây lo ngại.
Với nguy cơ lớn nhất là người nhiễm HIV không có bảo hiểm y tế, gặp khó khăn tài chính nên bỏ dở điều trị, dẫn đến tình trạng kháng thuốc.
Hậu quả là việc điều trị sẽ vô cùng khó khăn và tốn kém gấp bội phần.
Nó là một cái điều trị kéo dài, cho nên chi phí điều trị nó thật sự sẽ là một gánh nặng đối với những cái người mà cái thu nhập còn còn thấp.
Cho nên theo tôi đó thì tất cả những bệnh nhân có H nên liên hệ để mua bảo hiểm y tế.
Bởi vì đó là một cái giảm gánh nặng kinh tế.
Do nhiều nguyên nhân khác nhau, từ lo sợ bị kỳ thị hay do điều kiện bản thân.
Mà việc tiếp cận và sử dụng các dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Của người nhiễm HIV ở Việt Nam vẫn còn thấp.
Tuy nhiên, tình hình đang dần được cải thiện.
Năm 2014, thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 22% bệnh nhân HIV có thẻ.
Nhưng sau một thời gian tư vấn đến nay, đã có tới 70% bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực cải thiện tình hình để bảo đảm người nhiễm HIV AIDS được điều trị bằng thẻ bảo hiểm y tế.
Khó khăn mà gặp phải là trong cái đối tượng mà bệnh nhân không có thẻ bảo hiểm y tế.
Thì vẫn còn tồn tại khoảng.
Bệnh nhân là không có giấy tờ tùy thân.
Mặc dù giờ mình có mua thẻ chăng nữa thì cũng không có mua sử dụng được.
Có cái chính sách ví dụ như gia đình khó khăn mà có hộ khẩu ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ví dụ như là có thẻ hoặc là có thì đều được giảm theo cái chế độ của.
Ví dụ như được cấp này, có người thì được cấp này, có người thì chỉ đóng 30% thẻ bảo hiểm y tế.
Mới đây, lãnh đạo Bộ Y tế khẳng định sẽ tạo điều kiện để 100% người nhiễm HIV/AIDS được mua thẻ bảo hiểm y tế.
Có thể cho phép các bệnh nhân nhiễm hivs mua bảo hiểm y tế theo cá nhân.
Không mua theo hộ gia đình mà vẫn bảo đảm quyền như những thẻ bảo hiểm y tế khác.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho biết, khi mua thẻ bảo hiểm y tế, người dân không cần khai báo tình trạng bệnh.